Cũng tại tỉnh Đồng Tháp, Công an thành phố Cao Lãnh đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo điều tra được biết trước đó, vào khoảng 21 h 40 phút ngày 23 tháng 4.
Bị hại Lý Tuấn Sang, sinh năm 1997, ngụ xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh.
Cùng bạn đến hát tại một quán karaoke trên địa bàn phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Trong lúc hát thì xảy ra mâu thuẫn nên Sang đã đánh một nhân viên của quán.
Nữ nhân viên đó điện thoại cho bạn trai là Nam, nói là bị khách đánh.
Lúc này Nam đang ở cùng với Lương Phúc Trọng, sinh năm 2003.
Trần Quốc Đặng sinh năm 1997, Huỳnh Tấn Dương sinh năm 1995.
Huỳnh Thanh Nhàn sinh năm 1995 và Trương Bá Bằng sinh năm 1996.
Nên cả nhóm kéo lại quán tìm Sang.
Khi gặp Sang tại quán, cả nhóm đã dùng nón bảo hiểm và tay đánh Sang.
Sự việc được mọi người can ngăn và báo công an, đồng thời đưa nạn nhân Sang đi cấp cứu.
Nhưng do chấn thương nặng nên Sang đã tử vong sau đó.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm nay, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ tai nạn giữa xe máy và xe tải.
Xảy ra trên đường Hà Huy Giáp, phường Thạnh Lộc khiến cho một người tử vong.
Khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, người phụ nữ khoảng 30 tuổi điều khiển xe máy biển số 59X3 246.
64 trên đường Hà Huy Giáp.
Khi qua khu vực cầu vượt ngã tư Ga quận 12 thì xảy ra tai nạn với xe tải biển số Thành phố Hồ Chí Minh.
Hậu quả người phụ nữ chạy xe máy tử vong tại chỗ.
Nhận tin báo, công an quận 12 có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai, trích xuất camera an ninh quanh khu vực điều tra làm rõ.
Theo hình ảnh camera an ninh nhà dân ghi lại, thời điểm trên, người phụ nữ chạy xe máy.
Đến khu vực trên thì thắng gấp, khiến xe máy trượt ngã ra đường.
Cùng lúc này, xe tải chạy cùng chiều đến không kịp xử lý nên tông nạn nhân tử vong.
Kính thưa quý vị, lực lượng tuần tra cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Đồng Tháp.
Cho biết vừa phát hiện bắt giữ một xe buýt chở thuốc lá nhập lậu.
Tổ cảnh sát giao thông của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Tháp đang làm nhiệm vụ.
Trên quốc lộ 30 thuộc địa phận xã Mỹ Tân, thành phố Cao Lãnh.
Thì phát hiện xe ô tô buýt biển kiểm soát 50F 0596 do tài xế Nguyễn Minh Tân.
Sinh năm 1983, ngụ xã Mỹ Quý, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp điều khiển.
Chạy hướng thành phố Hồng Ngự đi thành phố Cao Lãnh có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có chở 1.900 gói thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Tổ cảnh sát giao thông đã bàn giao tăng vật và đối tượng cho công an thành phố Cao Lãnh.
Lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết đã làm việc với hai người.
Trong đoạn clip mà cơ quan báo chí phản ánh là xe ôm côn đồ.
Gồm ông Phùng Văn Thoại sinh năm 1966 quê ở Bến Tre và bà Nguyễn Thị Bích Anh.
Sinh năm 1975, quê Sóc Trăng lên làm việc.
Theo đó, thì công an xác định báo chí phản ánh là chưa hoàn toàn chính xác.
Tại cơ quan công an, ông Thoại và bà Bích cho biết mình là xe ôm truyền thống.
Hành nghề ở trước cổng khu du lịch Suối Tiên, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều năm nay và có đăng ký đóng tiền cho nghiệp đoàn xe ôm phường Linh Trung.
Để hoạt động và làm quỹ chăm lo cho những hoàn cảnh khó khăn sinh hoạt trong nghiệp đoàn.
Công an tp hcm cũng đã thu thập được các giấy tờ liên quan.
Đồng thời xác định khu vực hai người này đóng tiền để hoạt động trong nghiệp đoàn là bãi xe tự phát.
Do chưa phát hiện dấu hiệu phạm tội nên phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Đã chuyển hồ sơ cho công an phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức xử lý theo thẩm quyền.
Ông Thoại và bà Bích đã thừa nhận những lời nói của mình với các xe ôm công nghệ và hành khách.
Là không đúng chuẩn mực do bực tức chứ không có tranh giành địa bàn.
Ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đang điều tra xác minh.
Tin báo về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản do Nguyễn Thị Minh Thi, 24 tuổi, quê Bến Tre.
Cùng đồng bọn thực hiện thông qua thủ đoạn đăng các bài viết nhằm gây quỹ từ thiện.
Và nhận tiền từ những nhà hảo tâm để trục lợi.
Để phục vụ công tác điều tra, Công an tp Hcm thông báo các cá nhân tổ chức.
Để ủng hộ tiền tài sản cho nhóm từ thiện 82 và bác sĩ Trần Khoa đến cơ quan cảnh sát điều tra.
công an thành phố hồ chí minh để cung cấp thông tin hoặc gọi vào số điện thoại sáu mươi chín ba nghìn một trăm tám mươi bảy hai trăm bốn mươi bốn
Gặp điều tra viên Trần Văn Trị.
Quá trình điều tra, Công an tp hcm xác định năm 2018, Nguyễn Thị Minh Thi.
Lập nhóm từ thiện 82 trên mạng xã hội Facebook nhằm mục đích kêu gọi bán hàng gây quỹ từ thiện.
Và nhận tiền từ thiện từ những nhà hảo tâm.
Đến ngày 7 tháng 8 năm 2021, thành viên Trần Khoa của nhóm này đã đăng bài viết trên mạng xã hội.
Về câu chuyện bác sĩ Trần Khoa rút ống thở của mẹ bị nhiễm Covid-19 nguy kịch.
Để nhường sự sống cho sản phụ sắp sinh và thực hiện mổ bắt con thành công.
Thông tin trên gây chấn động dư luận xã hội.
Nhiều cá nhân tổ chức cảm động trước câu chuyện trên, quyên tiền tài sản ủng hộ và bị nhóm này chiếm đoạt.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc vừa bắt giữ một đối tượng bị truy nã.
Vì mạo danh trường dạy lái xe Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an để lừa đảo.
Đối tượng là Võ Văn Hạt Tùng, sinh năm 1989, trú ở tỉnh Tiền Giang.
Tùng đến thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để thuê trụ sở mở văn phòng tuyển sinh đào tạo và sát hạch lái xe.
Mặc dù chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép hoạt động, nhưng Tùng đã tự ý giả mạo và làm bảng hiệu lấy tên là.
Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an và đăng thông báo tuyển sinh.
Trên các trang mạng xã hội, website và Facebook với các nội dung như trung tâm là văn phòng trực thuộc.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Học phí thấp, xe đời mới, đội ngũ giáo viên có kinh nghiệm, tận tình, đảm bảo thi đậu nên làm cho những người có nhu cầu.
Học lái xe tin tưởng là thật và đăng ký học, nộp tiền vào trung tâm của Tùng.
Qua điều tra, có 407 học viên không được tổ chức học, thi sát hạch theo đúng quy định và bị chiếm đoạt số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.
Sau khi chiếm đoạt được tiền thì Tùng đã bỏ trốn đến nhiều nơi.
Sau đó đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã và bắt giữ tại tỉnh Tiền Giang.
Với hành vi tự giới thiệu mình có quen biết với cán bộ thống kê, con của chủ tịch công ty xổ số nên có thể biết trước kết quả xổ số.
Hai đối tượng là Trần Văn Quý, chú tại thị xã Hương Trà và Trần Viết Lợi, chú tại huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã lừa được một nạn nhân để chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Công an thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt giữ hai đối tượng này vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 2 năm 2022, đối tượng Trần Văn Quý chạy quảng cáo bài đăng với nội dung.
Biết trước kết quả sổ số cho số với tỷ lệ trúng cao trên mạng xã hội Facebook kèm theo số điện thoại và tài khoản Zalo của mình.
Để tạo lòng tin, đối tượng còn tự nhận mình có quen biết với cán bộ thống kê, con của chủ tịch công ty xổ số.
Rồi cho số điện thoại của những người này để nạn nhân liên lạc.
Nhưng thực chất những tài khoản này đều do Quý sử dụng số điện thoại khác để liên hệ.
Với thủ đoạn này, Quý và Lợi đã lừa đảo số tiền 2 tỷ 400 triệu đồng của một nạn nhân nữ trú tại tỉnh Bắc Ninh.
Được biết trong vụ án này, Quý là đối tượng cầm đầu chủ mưu, còn Lợi là kẻ giúp sức cho Quý để thực hiện hành vi lừa đảo.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh, Đồng Nai phát hiện xe ô tô tải do anh Trần Ngọc Tạo, 33 tuổi, quê tỉnh Nghệ An làm tài xế.
203 bao đường cát loại 50 kg một bao, dừng đỗ tại một cây xăng ở phường Xuân Bình.
Mở rộng điều tra, công an tiếp tục phát hiện hộ kinh doanh Bùi Thị Thanh Vân, trú tại phường Xuân An, thành phố Long Khánh, cất giấu 286 bao đường cát, loại 50 kg một bao.
Tất cả số đường trên bao bì có các dòng chữ bằng tiếng nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Chủ cơ.
Sở chưa xuất trình được các hóa đơn chứng từ liên quan đến số hàng hóa trên.
Qua điều tra, công an xác định số đường này là của bà Thủy và là hàng nhập lậu.
Thưa quý vị và các bạn, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 90 triệu đồng đối với bà Nguyễn Thị Thu Thủy, 58 tuổi.
Trú tại phường 5 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu, đồng thời bổ sung tịch thu tang vật là 489 bao đường loại.
Sáng nay, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Nhằm bảo vệ quyền lợi của người nông dân, lực lượng liên ngành tăng cường kiểm tra kiểm soát các mặt hàng phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Qua đó đã phát hiện một hộ kinh doanh trên 3.240 chai gói thuốc bảo vệ thực vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra hộ kinh doanh phân bón thuốc bảo vệ thực vật Trần Thị Lài tại tổ 9 khóm 1 thị trấn Chi Lăng, huyện Tịnh Biên do bà Trần Thị Lài, trú tại địa chỉ trên làm chủ.
Phát hiện có 2.567 gói và 679 chai thuốc bảo vệ thực vật nhãn hiệu các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Lài không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số thuốc bảo vệ thực vật này.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên ra quyết định tạm giữ số thuốc bảo vệ thực vật để tiếp tục xác minh.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết trong các dịp lễ Tết vừa qua, Công an tỉnh đã nhận được nhiều đơn tố cáo các đối tượng thực hiện hành vi lừa cọc khách sạn, villa, homestay tại địa phương, đặc biệt là tại thành phố Đà Lạt.
Theo đó, các đối tượng thường lợi dụng nhu cầu thuê phòng tăng cao để đăng các bài giới thiệu cho thuê khách sạn, villa, homestay có thật trên địa bàn thành phố Đà Lạt, kèm theo hình ảnh, video giới thiệu trên các hội nhóm Facebook để tăng thêm sự tin tưởng cho khách du lịch.
Các đối tượng đã chụp hình, quay video về khách sạn villa homestay đó, thậm chí là có đối tượng quay trực tiếp khách sạn cho khách xem.
Sau khi chuyển cọc 50% đến 100% thì các đối tượng vẫn giữ liên lạc thường xuyên.
Cho đến thời điểm khách du lịch sắp đến Đà Lạt thì bất ngờ cắt đứt liên lạc, chặn số. Lúc này du khách mới biết là không có phòng và bị lừa mất tiền cọc.
Để tránh bị lừa khi đi chơi dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, Công an tỉnh Lâm Đồng khuyến cáo người dân du khách cần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo mới này.
Khi có nhu cầu đặt phòng khách sạn, villa, homestay, cần xác minh thông tin thật chính xác và có biện pháp kiểm tra lại các thông tin nơi mình muốn thuê hoặc đặt chỗ.
Nên đặt phòng thông qua các ứng dụng đã được kiểm chứng hoặc thông qua các website đã được cơ quan chức năng cấp phép hoạt động.
Thưa quý vị và các bạn, tin rằng việc đầu tư vaccine COVID-19 qua ứng dụng sẽ thu lời hàng ngày.
Nhiều người đã bị lừa hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đồng khi áp sập và không thể rút tiền.
Việc lợi dụng yếu tố dịch bệnh để xây dựng các mô hình website, ứng dụng trực tuyến kêu gọi đầu tư vào vaccine, thiết bị y tế với lời hứa hẹn thu lãi khủng hàng nghìn phần trăm một năm.
Cũng chính là nội dung trong câu chuyện cảnh giác ngày hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi.
Làm nghề giáo viên nhưng nghỉ dịch ở nhà gần một năm nay, cô giáo này đã góp gần 500 triệu đồng tích góp nhiều năm để đầu tư.
Tin vào lời chào mời, chơi là chắc thắng, chị đã đầu tư vào một ứng dụng ăn theo mùa dịch với tên gọi đầu tư các cổ phiếu thuốc điều trị COVID-19.
Với lợi nhuận cao từ 6 đến 8% một ngày, cam kết rút gốc sau 3 tháng.
Điều đáng nói là mỗi mã chứng khoán này đều trùng tên với một loại vaccine.
Và thuốc kháng virus đang thịnh hành trên thế giới.
Vào xong rồi các cái lệnh lỗ, lệnh lãi các thứ đấy thì mình cũng nghĩ là nó là một cái sàn thật.
Và mình đang tham gia sàn chứng khoán thật.
Khi mà đến lúc mà cái tài khoản của mình nó lên 61.000 rồi.
Mình vào có hơn 21.000 thôi nhưng nó lên 61.000 rồi mà cái lệnh âm nó ở 60.000.
Và nó lại tiếp tục nó bắt mình vào tiếp thì lúc này mình không còn tiền nữa thì.
Không còn tiền nữa thì bắt đầu là.
Mình mới gọi điện mình hỏi mọi người.
Thì lúc đấy mọi người mới nói là đây là lừa đảo.
Việc tham gia rất đơn giản.
Người dân chỉ cần nộp tiền vào tài khoản trên website do các đối tượng chỉ định.
Và tham gia dự đoán chẵn lẻ, xanh đỏ hoặc đặt lệnh mua bán.
Nếu thắng thì được nhân đôi, nhân ba số tiền.
Nếu giới thiệu được người mới sẽ được chi trả hoa hồng trực tiếp lên đến 20%.
Thậm chí, ở một số ứng dụng đầu tư khác, người không đầu tư nhưng chỉ cần vào điểm danh.
Cũng được trả từ 5 đến 10 ngàn đồng một lượt.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia công nghệ, những web này đều có nhiều dấu hiệu bất thường.
Bởi mã nguồn các ứng dụng là không rõ nguồn gốc.
Thậm chí là chứa mã độc được mua trôi nổi trên thị trường.
Thì thực chất về mặt công nghệ thì các cái trang web hay các cái app này đằng sau đều bị thao túng.
Bởi những cái kẻ tạo ra cái trang web.
Theo các chuyên gia, việc lập một ứng dụng hay một website lừa đảo dạng này là không khó.
Chỉ cần vài triệu đồng mua mã code.
Và xây dựng ra một ứng dụng kêu gọi đầu tư chứng khoán.
Nhưng thực tế, những ứng dụng này có thể can thiệp thắng thua tùy ý.
Người chơi ngoài nguy cơ mất tiền còn bị lộ lọt thông tin cá nhân.
Bị nhóm lừa đảo sử dụng thông tin vay tiền qua app.
Sử dụng hình ảnh nhạy cảm để uy hiếp, bắt chuyển tiền.
theo quy định tại điều một trăm bảy mươi bốn bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Người nào bằng các thủ đoạn gian dối nhằm để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Từ 2 triệu trở lên là đã có thể bị xử lý hình sự.
Và cái mức xử phạt tối đa đối với hành vi này có thể lên tới 20 năm hoặc là tù chung thân.
Để đầu tư vào bất kỳ một dự án nào đó thì chúng ta cần phải biết được thông tin về dự án.
Về chủ đầu tư, về những cái thông tin liên quan đến dự án đó.
Để chúng ta có thể kiểm tra, kiểm chứng về cái tính pháp lý, tính thực tế của các dự án này.
Đa phần những cái chương trình, những cái app mà các đối tượng này đưa ra.
Đều là.
Không thực tế.
Và đánh vào cái tâm lý là mong muốn kiếm tiền nhanh của người dân.
Do đó là người dân cần phải có cái sự cảnh giác.
Phải biết rõ cái đối tượng và cái mục tiêu mà mình đầu tư là cái gì.
Mô hình đầu tư vaccine thu lãi khủng là một kiểu tấn công lừa đảo điển hình trên internet thời gian qua.
Hình thức này sử dụng kỹ thuật cũ nhưng nội dung, thông tin theo cách mới.
Nhằm làm cho người dân mất cảnh giác và dễ dàng mắc bẫy.
Trong trường hợp trên, bẫy lừa đảo này sử dụng các sản phẩm dịch vụ.
Liên quan đến phòng chống, xét nghiệm, chữa trị covid mười chín.
Đó vốn là vấn đề đang được quan tâm nhiều tại Việt Nam.
Và việc đặt lợi nhuận cao là thứ các đối tượng đặt ra để liên tục rụ rỗ người chơi.